Đội cảnh sát hình sự công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh vừa cho biết.
Đơn vị đã phối hợp với công an phường Bình Trị Đông A, quận Bình Tân.
Triệt phá một nhóm đá gà ăn tiền trên địa bàn, trong đó phát hiện một người dương tính với Covid-19.
Theo đó, vào hồi 12 h 45 phút ngày 9 tháng 10, đội cảnh sát hình sự phối hợp công an phường Bình Trị Đông A.
Ập vào trường gà ở bãi đất trống trong con hẻm đường Hương Lộ 2, bắt quả tang nhóm 19 người.
Trong đó có một phụ nữ đang sát phạt bằng hình thức đá gà ăn tiền.
Tại hiện trường, công an thu giữ nhiều tăng vật liên quan gồm tiền mặt, gà đá cùng các xe máy, điện thoại.
Qua điều tra và lấy lời khai của các đối tượng, công an xác định Tạ Quang Tới, 41 tuổi, quê Quảng Bình.
Ngụ phường Bình Trị Đông A, đóng vai trò tổ chức, Mai Văn Hậu, 47 tuổi, ngụ phường Tân Tạo, quận Bình Tân làm trọng tài.
Qua sàng lọc, lực lượng chức năng xác định trong số 19 người có 9 con bạc, số còn lại là người xem.
Xét nghiệm nhanh, công an phát hiện một người trong nhóm này dương tính với covid mười chín.
Theo điều tra, sới bạc được tới tổ chức từ lúc hết giãn cách xã hội vào đầu tháng 10.
Tại bãi đất trống khoảng 200 m hai, xung quanh có nhà dân và chỉ có một lối vào độc đạo.